Mặc dù hiện nay số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Hà Nội giảm mạnh đến 97% so với năm ngoái.
Tuy nhiên, theo quy luật thì đỉnh dịch sốt xuất huyết ở Hà Nội thường tập trung từ tháng 9 đến tháng 11 hàng năm do thời tiết mưa kéo dài.
Ghi nhận tại một số bệnh viện thì từ đầu tháng 11 đến nay, số ca mắc sốt xuất huyết đang có dấu hiệu tăng nhanh.
Em Phùng Anh Văn nhập viện trong tình trạng sốt cao 40 độ 2 ngày, tiểu cầu giảm, da, niêm mạc đỏ sung huyết.
Qua test cho thấy em dương tính với sốt xuất huyết.

Theo các bác sĩ tại khoa nhi tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Từ đầu tháng 11 đến nay, chỉ tính riêng tại khoa đã tiếp nhận 14 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 20% so với thời điểm cuối tháng 10.
Tuy nhiên, người dân còn chủ quan khi có biểu hiện không nghĩ ngay tới sốt xuất huyết mà chỉ khi bệnh chuyển nặng mới nhập viện.

Thường 1-2 ngày đầu, sốt xuất huyết chưa nổi ban sẽ không có biểu hiện đặc thù.
Để an toàn khi điều trị triệu chứng ban đầu, người dân cần lưu ý trong việc sử dụng thuốc hạ sốt cũng như chăm sóc cho bệnh nhân.
Nếu mà ngay trong vụ dịch như thế này thì vẫn sử dụng những các thuốc hạ sốt an toàn mà cũng có hiệu quả, đấy là paracetamol, là thuốc hạ sốt.
Tuy nhiên phải dùng theo liều lượng, đúng liều lượng và đúng thời gian.
Cái dòng non steroid là cái thuốc không có chỉ định cho sốt xuất huyết, trong đó có ibuprofen là không có chỉ định cho bệnh lý sốt xuất huyết, có thể gây biến chứng giảm tiểu cầu.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cũng cảnh báo không ít người dân vì thấy số ca mắc sốt xuất huyết năm nay giảm mạnh nên chủ quan, từ đó lơ là việc phòng dịch, thậm chí qua kiểm tra.
Vẫn phát hiện nhiều nơi còn tồn đọng các ổ bọ gậy.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã có khuyến cáo mỗi cá nhân, mỗi gia đình cần nâng cao ý thức tự phòng bệnh sốt xuất huyết cho bản thân mình và cộng đồng, nhất là trong mùa mưa.